Sau hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Park Byung Suk.
Đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao việc Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Park Byung Suk.
Chọn Việt Nam là nước châu Á đầu tiên đến thăm sau khi nhậm chức.
Thể hiện sự coi trọng đặc biệt đối với Việt Nam và quan hệ hai nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng về quan hệ hai nước nói chung và hai quốc hội nói riêng.
Thời gian qua đã có những bước tiến mạnh mẽ, thực chất và hiệu quả.
Thể hiện rõ tinh thần đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Bày tỏ những ấn tượng sâu sắc về đất nước và con người Hàn Quốc qua các chuyến thăm tới Hàn Quốc trước đây.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam tiếp tục kiên trì đường lối đối ngoại độc lập.
Tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển, đa phương hóa, đa dạng hóa.
Thúc đẩy quan hệ với các đối tác ngày càng đi vào chiều sâu, nhất là các đối tác láng giềng, khu vực, đối tác chiến lược.
Trong đó có Hàn Quốc, tích cực chủ động hội nhập quốc tế và đóng góp có trách nhiệm trong các vấn đề khu vực và quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Park Byung Suk trân trọng chuyển lời thăm hỏi của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae in.
Tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, bày tỏ vui mừng được đến thăm Việt Nam.
Sự đón tiếp nồng hậu, chân thành, bày tỏ ấn tượng trước những thành tiệu mà Việt Nam đạt được trong sự nghiệp đổi mới và phát triển kinh tế xã hội.
Đánh giá cao việc Việt Nam đã khống chế thành công dịch bệnh COVID-19.
Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Park Byung Suk khẳng định Hàn Quốc luôn coi trọng quan hệ đối tác hợp tác chiến lược với Việt Nam.
Nhấn mạnh Việt Nam có vị trí quan trọng trong chính sách đối ngoại của Hàn Quốc ở khu vực.
Khẳng định Hàn Quốc luôn ủng hộ sự phát triển của Việt Nam, mong muốn thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển sâu rộng.
Thực chất, hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực, các kênh và các cấp.
Chủ tịch Quốc hội Park Byung Suk đánh giá cao hoạt động tích cực, hiệu quả và trách nhiệm của Việt Nam trên cương vị.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021, Chủ tịch Luân phiên ASEAN 2020.
Đánh giá cao việc Việt Nam đã đăng cai tổ chức Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai tại Hà Nội.
Khẳng định tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Việt Nam tại các diễn đàn đa phương và liên nghị viện quốc tế.
Vì hòa bình, ổn định, phát triển và thịnh vượng của khu vực và trên thế giới.
Chân thành chúc Đảng Cộng sản Việt Nam tổ chức thành công Đại hội 13 của Đảng vào đầu năm tới.